Trước sự thay đổi khó lường của thời tiết và ảnh hưởng nặng nề do biến đổi khí hậu, thời gian gần đây, tỉnh Hậu Giang luôn phải đối mặt với tình trạng khô hạn và mặn xâm nhập cao, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang đã ban hành kế hoạch cụ thể phòng chống hạn mặn.
Ngoài việc chỉ đạo ngành chuyên môn theo dõi sát diễn biến tình hình xâm nhập mặn, các ngành chức năng của Hậu Giang còn tổ chức kiểm tra hệ thống cống, đập ngăn mặn, đập thời vụ trên địa bàn tỉnh, thực hiện tốt các kế hoạch, giải pháp đã đề ra để không bị động, bất ngờ trước mọi tình huống có thể xảy ra.
Trước khi nước mặn xâm nhập nồng độ cao, chính quyền địa phương tuyên truyền vận động người dân dùng mọi biện pháp, dụng cụ tích trữ nước ngọt nhằm đảm bảo đủ nước sinh hoạt và phục vụ sản xuất trong mùa hạn, mặn.
Cùng với đó, tỉnh phối hợp với các địa phương tổ chức rà soát, thực hiện giải pháp hỗ trợ các hộ có nguy cơ bị thiếu nước ngọt sinh hoạt, nhất là hộ nghèo, cận nghèo, gia đình chính sách, đồng bào dân tộc thiểu số khi xâm nhập mặn diễn ra.